Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Và cho ý kiến về dự án luật quản lý ngoại thương.
Các ý kiến thảo luận thống nhất là nội dung của dự thảo luật đã thể hiện tương đối.
Bao quát các vấn đề liên quan đến quản lý nợ công, các quy định về cơ bản phù hợp thông lệ quốc tế.
Dự thảo luật quản lý nợ công sửa đổi quy định phạm vi nợ công theo hướng vẫn giữ nguyên như luật hiện hành.
Theo đó, nợ công bao gồm nợ chính phủ, nợ được chính phủ bảo lãnh và nợ chính quyền địa phương.
Đa số ý kiến đồng tình với quy định này.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng, nguyên nhân nợ công tăng nhanh trong thời gian qua.
Trước hết là do điều hành và ảnh hưởng của kinh tế thế giới.
Trong khi đó tốc độ tăng trưởng kinh tế chậm lại thì chi cho an sinh xã hội.
Chi cho đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông vẫn tăng.
Còn về nợ doanh nghiệp nhà nước, Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Không chuyển nợ doanh nghiệp thành nợ của nhà nước.
Ngay trong chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật quản lý ngoại thương.
Qua thảo luận, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với những tiếp thu.
Chỉnh lý của dự án luật.
Một trong số những chỉnh lý của dự thảo luật được các đại biểu đánh giá cao là quy định.
Về quản lý hoạt động ngoại thương đối với các nước có chung đường biên giới.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị ban soạn thảo dự án luật.
Cần tiếp tục rà soát thật kỹ để thống nhất với hiến pháp và các luật hiện hành.
Như luật thương mại, luật hải quan, luật thuế xuất, thuế nhập khẩu.
Dự án luật này dự kiến sẽ được trình các đại biểu Quốc hội thảo luận.
Và thông qua tại kỳ họp thứ ba sắp tới.